Đối với ngành nông nghiệp, vụ đông được xem là vụ chính.
Rút kinh nghiệm từ vụ đông xuân năm 2015, toàn ngành nông nghiệp đã và đang triển khai nhiều biện pháp.
Để thúc đẩy diện tích cũng như sản lượng vụ đông năm 2016 nhằm góp phần đưa ngành nông nghiệp lấy lại đà tăng trưởng.
Năm qua, do tác động của biến đổi khí hậu đã gây hạn hán xâm nhập mặn tại nhiều vùng trên cả nước.
Khiến cho diện tích sản xuất và sản lượng của vụ đông năm 2015 bị sụt giảm so với năm 2014.
Cụ thể, diện tích sản xuất năm 2015 đạt 409.000 ha, giảm 13.000 ha so với năm 2014.
Và sản lượng đạt 3.992.000 tấn, giảm 145.000 tấn so với năm 2014.
Mười sáu, hiện tượng Enino đã kết thúc và sang đến tháng 10 khi bắt đầu vào vụ đông.
Hiện tượng La Nina.
Sẽ bắt đầu chu kỳ mới với dự kiến lượng mưa sẽ ở mức cao hơn.
Ngày 8 tháng 9, hội nghị đánh giá kết quả sản xuất vụ đông năm 2015 và kế hoạch triển khai vụ đông năm 2016.
Các tỉnh phía Bắc do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Nhiều ý kiến cho rằng cần tái cơ cấu ngành trồng trọt theo hướng nâng cao giá trị và phát triển bền vững.
Đồng thời phải xác định rõ đối tượng và cơ cấu giống để tập trung thực hiện.
Bên cạnh đó sẽ tập trung vào những nhóm cây chủ lực như.
Đậu tương, khoai lang, khoai tây, rau đậu các loại và tiếp tục đa dạng hóa các nhóm cây khác.
Bố trí cơ cấu nhóm cây hợp lý đối với từng vùng miền để đem lại giá trị kinh tế cao, gắn sản xuất với thị trường tiêu thụ.